Bản đã thể hiện tính nhân văn sâu sắc, đề cập đến một thời kỳ đen tối trong lịch sử nhân loại với các sự kiện có thật. Các tác phẩm thôi thúc bạn đọc trẻ ngày nay đọc về lịch sử để hiểu lịch sử, nhìn vào lịch sử để trân trọng hiện tại và nỗ lực xây đắp tương lai.
Đoàn Cải Lương Long An thuộc Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Long An.
Đang tổ chức đợt lưu diễn phục vụ khán giả phía Bắc.
Đây là một trong những hoạt động của đoàn cải lương Long An.
Nhân kỷ niệm ngày giỗ tổ Hùng Vương và 44 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Mới đây tại Hà Nội, đoàn đã ra mắt khán giả thủ đô vở cải lương.
Cuộc đời của mẹ, một vở diễn ý nghĩa và gây nhiều xúc động cho khán giả.
Vở diễn Cuộc đời của mẹ của hai tác giả Hoàng Song Việt, Triệu Trung Kiên.
Được đạo diễn bởi nghệ sĩ ưu tú Triệu Trung Kiên và nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh.
Đây là tác phẩm được xây dựng dựa trên cuộc đời có thật.
Của nữ chiến sĩ cách mạng Nguyễn Thị Út.
Người con ưu tú quê hương Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Một người phụ nữ bất khuất.
Trung hậu, đảm đang, dù bị địch bắt cầm tù.
Cha Tấn vẫn một lòng kiên trung.
Luôn giữ vẹn lời thề sắt son với Đảng.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì nền độc lập của Tổ quốc.
Trong vở diễn, nhân vật mẹ Nguyễn Thị Út do nghệ sĩ ưu tú Hồ Ngọc Trinh thủ vai.
Trước khi mà nhận cái vai diễn này thì Trinh cũng đã cố gắng là tìm tòi.
Những cái lịch sử ngày xưa đó đọc lại và đọc hồi ký của bà.
Để xem là cái nhân vật của bà như thế nào.
Để mình thể hiện cho nó tốt.
Và sau đó là được sự trợ giúp của các anh chị em đi trước.
Của các người nghệ sĩ đi trước.
Vở diễn còn có sự tham gia diễn xuất của các nghệ sĩ nổi tiếng của cải lương phía Nam.
Nghệ sĩ ưu tú Vương Tâm, Vương Tuấn, Vương Sang, Kim Ngà.
Không như những vở cải lương khác có cốt truyện tình tiết cụ thể.
Cuộc đời của mẹ kể cho khán giả qua những ký ức của nhân vật chính.
Chính vì dựa trên hồi ký của nhân vật.
Nên tác phẩm này rất khó diễn.
Nếu không khéo thể hiện sẽ dễ khiến tình tiết rời rạc.
Chỉ trong 2 giờ ngắn ngủi.
Ekip thực hiện phải nỗ lực chất lọc tình tiết đắt giá.
Những khoảnh khắc khơi gợi cảm xúc nhất đến khán giả.
Một trong những yếu tố giúp quá trình hình thành tác phẩm được thuận lợi.
Và có được độ tin cậy chính xác là nhờ quyển hồi ký của nhân vật chính.
Một cái cuốn hồi ký nó rất là nhiều sự kiện như vậy.
Và khi đưa lên trở thành một cái tác phẩm.
Chỉ có hơn 2 tiếng đồng hồ thôi. Thì.
Anh em chúng tôi đã phải bàn luận rất kỹ để trích từ đó.
Làm sao để trích được những cái lát cắt trong cái cuộc đời hoạt động cách mạng của bà.
Để đưa lên sân khấu và qua những lát cắt đó.
Người ta hiểu được cái sự gian lao của những người chiến sĩ.
Vở diễn thể hiện màu sắc máu lửa, đạn bom.
Nhưng lại rất xúc động về cuộc đời của mẹ út.
Cuộc đời của mẹ thể hiện cái đẹp của sự kiên trung, bất khuất.
Cái đẹp đúng nghĩa của người phụ nữ Việt Nam.
Thương chồng con và yêu quê hương.
Sẵn sàng xả thân vì hòa bình.
Độc lập dân tộc.
Thế nên Cuộc đời của mẹ không chỉ là một tác phẩm sân khấu cải lương đơn thuần.
Mà còn là bài học quý báu về lòng yêu nước cho thế hệ hôm nay. Thôi thôi, được rồi.
Và chạm đến từng trái tim của khán giả.
Thông qua vở diễn, đoàn nghệ thuật Cải lương Long An.
Mong muốn vừa giới thiệu đến các tầng lớp khán giả thủ đô.
Và các tỉnh phía Bắc về nghệ thuật cải lương.
Góp phần bảo tồn và phát huy di sản quý báu của nghệ thuật dân tộc Việt Nam.

Nhưng Phó giáo sư nhạc sĩ Vĩnh Cát vẫn tràn đầy năng lượng và nhiệt huyết.
Để rồi ông đã ra mắt một đêm nhạc của riêng mình.
Đôi mắt ông như sáng lên lấp lánh.
Giọng nói cũng trở nên hào sảng hơn mỗi khi được chia sẻ về âm nhạc.
Thế mới thấy, với người nhạc sĩ lão thành ấy.
Âm nhạc tựa suối nguồn đam mê tuôn chảy suốt cuộc đời.
Ở tuổi 85, với phong thái vẫn còn đâu đó chất lãng tử.
Chịu chơi của một kẻ sĩ đất Bắc.
Và mang một trái tim yêu quê hương, đất nước vô cùng tận.
Đêm nhạc Ngôi sao Hà Nội.
Vinh danh nhạc sĩ Vĩnh Cát.
Cũng vì thế mà phản ánh chân thực, rõ nét.
Những gì con người ông được thể hiện bằng ngôn ngữ âm nhạc. Xuất phát từ tuổi 55, tức là cũng muốn ghi dấu trong lòng bạn bè và công chúng một cái sự kiện gì đó cho nó xứng đáng. Thế thì có nhiều cách.